Khi được anh rể hỏi thăm nhưng vì vừa sử dụng ma túy đá nên Lê Văn Tuấn, sinh năm 1999, cư trú ấp Vĩnh Thạnh B, xã Vĩnh Hòa, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, tưởng bị thách thức nên đã dùng dao gây thương tích cho anh rể.
Ngày 20 tháng 4 năm 2021, ông Huỳnh Ngọc Kiếm là anh rể của Tuấn, chú thành phố Hồ Chí Minh đang ngồi nhậu với người thân tại nhà. Lúc này Lê Văn Tuấn trở về nhà sau khi sử dụng ma túy đá.
Ông Kiếm nhìn thấy Tuấn nên hỏi thăm, nhưng Tuấn do ảo tưởng và có biểu hiện ngáo đá, cho rằng ông Kiếm gây thách thức nên Tuấn đã lấy dao yếm ở gần đó chém nhiều nhát vào người ông Kiếm gây thương tích nặng.
Ông Kiếm được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 13%. Nhận được tin báo, lực lượng công an thị xã Tân Châu nhanh chóng đến hiện trường và đã bắt giữ Tuấn ngay sau đó.
Qua test nhanh, Lê Văn Tuấn dương tính với chất ma túy. Hiện vụ việc đang được công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.